Chúng ta đang sống trong những ngày tháng 3, tháng đặc biệt của mỗi người trẻ, của những niềm tin và khát vọng.
Trên các trang mạng xã hội cũng đang ngập tràn những màu áo xanh của tháng 3.
Vâng, và nhiều người trẻ không giấu được cảm xúc bồi hồi, xúc động của chính mình.
Và ngày hôm nay chúng ta cùng lắng nghe những chia sẻ tâm tư của các bạn trẻ.
Nhân kỷ niệm 92 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Những chiếc avatar được thiết kế tỉ mỉ theo đúng tinh thần của tuổi trẻ.
Chào mừng tháng thanh niên năm 2023 với khẩu hiệu Tuổi trẻ tiên phong chuyển đổi số.
Màu áo biểu trưng của tinh thần sung kích tình nguyện phủ khắp trên các trang mạng xã hội.
Mỗi status, mỗi bức hình đều toát lên niềm tự hào, sự yêu mến dành cho đoàn.
Thay bức ảnh khởi động nhiệt huyết tuổi trẻ làm kinh tế nhân dịp tháng thanh niên.
Tháng thanh niên 2023 là một đoàn viên, một người trẻ.
Chàng trai ấy sẽ cố gắng phát triển kinh tế tại quê hương từ sản xuất dược liệu.
Nâng cao công nghệ và chuyển đổi số.
Để nhớ một thời ta đã yêu và mãi yêu. Chúc mừng sinh nhật anh bạn Đoàn.
Chúc mọi người 26 tháng 3 thật vui vẻ và ý nghĩa.
Chúc cho tuổi trẻ của chúng ta được đóng góp và có nhiều đóng góp hữu ích.
Để góp phần xây dựng đất nước ngày càng thêm giàu đẹp, văn minh.
Tuổi trẻ là khoảng thời gian đẹp nhất của đời người để mỗi chúng ta thỏa sức thực hiện những khát vọng.
Yêu màu áo xanh tình nguyện.
Không chỉ có các bạn trẻ, nhiều người đã và từng đi qua thời thanh xuân sôi nổi.
Đều xúc cảm trong thời khắc tháng 3, một cư dân mạng đã viết.
Nói đến tháng 3 là lại gợi cho ta hình ảnh về những bóng áo xanh tình nguyện.
Màu xanh của sức sống tuổi trẻ đầy hoài bão, nhiệt huyết.
Những khát khao cống hiến mãnh liệt và cả những ước mơ của tương lai.
Dù đã qua tuổi đoàn nhưng nhiệt huyết vẫn còn mãi.
Rất vui khi gặp lại các.
Bạn đoàn viên thanh niên, tôi luôn nhận những nụ cười, ánh mắt.
Những cái gọi thân thương trìu mến, cảm thấy giá trị mình để lại.
Mình xây dựng tập thể cán bộ đoàn thợ điện thủ đô.
Yêu, nhớ và trân trọng các bạn đoàn viên thanh niên.
Hãy có một tuổi trẻ đầy những hoài bão, năng động và đầy nhiệt huyết nhé.
Chúc thanh niên Việt Nam luôn mạnh khỏe, tràn đầy tự tin để có thể đạt được ước mơ của mình.
Đoàn là một phần không thể tách biệt trong trái tim của tôi.
Đoàn giúp tôi có những người anh chị truyền lửa, những người bạn đồng hành là niềm động viên to lớn trong những thời khắc khó khăn.
Hơn cả là giúp tôi phát triển kỹ năng xã hội một cách hiệu quả nhất.
Đoàn còn là nơi giúp tôi tìm hiểu giá trị bản thân và khám phá tiềm năng của chính mình.
Đoàn giúp tôi tạo ra một tình yêu to lớn với cộng đồng và bùng cháy ngọn lửa của tuổi trẻ trong tôi.
Ngọn lửa của sự khao khát được cống hiến, được giúp đỡ cộng đồng xã hội tốt đẹp hơn.
Chúc mừng sinh nhật đoàn.
Nhân ngày 26 tháng 3, ngày thành lập Đoàn Thanh niên.
Chúc tổ chức đoàn ngày càng lớn mạnh và phát triển để dẫn đường cho tuổi trẻ của Tổ quốc.
Trên các nền tảng mạng xã hội, nhiều bạn trẻ thế hệ Gen Z cũng không ngần ngại chia sẻ.
Bày tỏ quan điểm, tình yêu với đoàn.
Giữa vô vàn sân chơi và môi trường giải trí trong kỷ nguyên số.
Nhưng Gen Z vẫn luôn chọn gửi trao tuổi trẻ với đoàn.
Nơi các bạn được rèn luyện trưởng thành, nơi cùng các bạn viết nên một thanh xuân thật đẹp, thật ý nghĩa.
Trong tim mỗi người trẻ thế hệ Z, Đoàn là người anh, người bạn lớn.
Sống cùng các bạn một đời tuổi trẻ tươi đẹp.
Đoàn là người anh luôn thấu hiểu của mỗi bạn trẻ.
Trong trái tim tôi, Đoàn là niềm tự hào.
Tôi tự hào vì mình là cán bộ đoàn được góp sức trẻ vì một Việt Nam phát triển.
Bản thân tôi là một Gen Z, đối với tôi đoàn là cơ hội.
Cơ hội để tôi được thử, được thực hiện những ý tưởng của mình trong hoạt động.
Trong phong trào, trong việc.
Tuyên truyền và giáo dục.
Dù có nhiều sân chơi và môi trường giải trí khác nhau.
Nhưng đoàn vẫn là một sân chơi an toàn, thú vị và đáp ứng được nhu cầu của thanh niên.
Và tôi muốn mình là người tổ chức những sân chơi môi trường giải trí cho các bạn.
Nên tôi luôn chọn gắn bó với đoàn.
Tự hào kỷ niệm 92 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Mỗi bạn đoàn viên thanh niên tự hứa sẽ tiếp tục cố gắng rèn luyện phấn đấu.
Vì màu áo xanh tình nguyện, chảy mãi nhiệt huyết thanh niên.
Mang sức trẻ dựng xây và bảo vệ Tổ quốc.
Tôi tự hào vì thời thanh xuân của mình đã được là một phần của tổ chức đoàn.
Và vì có đoàn nên thanh xuân tôi đã tươi đẹp ý nghĩa hơn.
Mỗi đoàn viên thanh niên phải tăng tốc nhanh hơn để sánh ngang bạn bè Nam Châu.
Bằng những hành động thiết thực, ý nghĩa bắt đầu từ trái tim nhiệt huyết.
Khối óc sáng tạo của mỗi thanh niên. Tôi mong muốn được gắn bó với đoàn.
Để cùng nhau xây.
Dựng một Việt Nam giàu mạnh, phát triển.